Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, mưa tại khu vực Bắc Bộ sẽ giảm nhanh, chỉ còn ở diện vài nơi.
Sang ngày mai, vùng áp thấp nóng từ phía Tây sẽ phát triển và mở rộng sang phía Đông.
Khiến cho nền nhiệt tại đây tăng lên nhanh chóng.
cao nhất phổ biến ở mức ba mươi ba mươi ba độ
30 đến 33 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi nhiệt độ đạt ngưỡng nắng nóng 35 đến 36 độ.
Khu vực miền Trung chiều tối nay có mưa vài nơi.
Từ ngày mai thì nền nhiệt tăng nhanh đáng kể.
Xuất hiện nắng nóng cục bộ ở phía tây của khu vực.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ là 32 đến 35 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời kỳ này tiếp tục là thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Thời tiết phổ biến ít mưa và ngày nắng nóng tại Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ đạt ngưỡng là 34 đến 37 độ.
Thưa quý vị và bà con.
Những tháng qua, do ảnh hưởng của hiện tượng Enino.
Nên nhiệt độ tại vùng Đông Nam Bộ tăng cao.
Nắng nóng khiến mực nước ao hồ, sông suối cạn sâu.
Nguy cơ thiếu nước tưới, nước sinh hoạt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân.
Hàng ngàn hecta cây trồng ở Đông Nam Bộ có nguy cơ thiếu nước.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm nay tại các tỉnh thành Đông Nam Bộ.
Mùa mưa sẽ đến muộn vào khoảng cuối tháng 5.
Do đó tình hình hạn hán còn kéo dài.
Trước thực tế này, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trên khu vực.
Đã chỉ đạo đơn vị liên quan tìm giải pháp phòng chống hạn hán.
Thiếu nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh.
Đến với thời tiết tại khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Ít mưa, gió phổ biến cấp 4, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Nhiệt độ tại hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 34 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, đêm có mưa vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.